Hơn nửa tháng nay, trên sông Cái đoạn qua xã Lương Tâm và xã Xà Phiên, huyện Long Mỹ, tỉnh Hậu Giang.
Đã xảy ra tình trạng người dân vứt xác lợn chết do dịch tả lợn châu Phi rất tự do xuống lòng sông.
Việc làm này không những gây ô nhiễm môi trường mà còn làm gia tăng nguy cơ lây lan dịch tả lợn châu Phi trên diện rộng.
Việc một bộ phận người chăn nuôi nhỏ lẻ khi lợn bị bệnh dịch chết không báo với ngành chức năng.
Thiếu ý thức tự trôn lấp, vứt xác lợn chết xuống sông đã xảy ra hơn nửa tháng nay.
Gây ảnh hưởng đến cuộc sống hàng ngày của người dân có nhà ven sông.
Đáng nói là trước đây tình trạng vứt lợn chết xuống sông trên địa bàn huyện Long Mỹ cũng đã từng xảy ra.
Và được chính quyền các ngành chức năng địa phương trục vớt, xử lý xong.
nhưng lúc đó tình trạng vứt sắc lợn chết xuống sông đã trục vớt
Của từng huyện cũng như là của tỉnh. Cái thứ hai là yêu cầu chủ tịch Ủy ban dân các huyện.
tình trạng vứt sắc lợn chết xuống sông đã trục vớt xử lý xong sông đã trục vớt xử lý xong sông đã trục vớt
Chính quyền địa phương đang tiến hành kiểm tra, xử lý tình trạng xác lợn chết trôi sông nhằm bảo đảm vệ sinh môi trường cũng như ngăn chặn dịch tả lợn lây lan. Với sự quyết tâm vào cuộc của lãnh đạo tỉnh Hậu Giang, hy vọng vấn đề ô nhiễm nguồn nước sông do xác lợn bị phân hủy, nguy cơ phát tán mầm bệnh sẽ sớm được khắc phục.